Trong đó có 242 ca lây nhiễm trong nước, 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 209 ca.
Tính đến 12 giờ ngày 6 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 19.683 ca ghi nhận trong nước và 1.877 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay.
Là 18.113 ca, trong đó có 5.248 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tình hình điều trị, tổng số ca bệnh được điều trị khỏi là 8.022, cả nước có 94 ca tử vong vì covid.